Tại khu vực rừng phòng hộ ở lưu vực sông Bến Hải, tỉnh Quảng Trị đã diễn ra tình trạng lấn chiếm đất rừng rất phức tạp.
Lực lượng bảo vệ rừng đã nỗ lực ngăn chặn và xử lý.
Và trong quá trình truy quét thì các đối tượng đã có hành vi chống đối, hành hung lực lượng quản lý bảo vệ rừng.
Anh Trần Quang Long, trưởng phòng quản lý bảo vệ rừng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ lưu vực sông Bến Hải, đang điều trị tại bệnh viện.
Sau khi không đồng ý cho các đối tượng đưa gỗ qua trạm, anh Long đã bị hai đối tượng là Dương Văn Thông và Hoàng Thái Mạnh ở xã Vĩnh Ô hành hung khiến anh bị thương. Khi vào đến phòng làm việc thì tôi cũng nói rõ quan điểm, thì việc mà xin xe gỗ thì tôi không có thẩm quyền để giải quyết. Thì khi đối tượng
Tôi nói như vậy thì đối tượng là cầm cái ly ném trực diện vào mặt tôi, nhưng đối tượng quay lại dùng cái quạt cây ở một bên cạnh đó đánh vào tôi. Và sau đó đối tượng là đe dọa, nói mày lên video tao sẽ giết mày. Thời gian qua, tại địa bàn rừng phòng hộ thuộc lưu vực sông Bến Hải, tỉnh Quảng Trị, một số hộ dân vào rừng khai thác và lấn chiếm đất để trồng rừng.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay đã có hàng chục vụ hành hung chống trả lại lực lượng bảo vệ rừng.
Trong đó có 3 vụ làm bị thương cán bộ nhân viên bảo vệ rừng, lưu vực sông Bến Hải.